Sở Xây dựng thành phố Hà Nội đã có báo cáo kết quả kiểm tra, làm rõ thông tin về việc xây dựng khu tâm linh trái phép trên đất rừng.
Tại dự án khu du lịch sinh thái Thác Bạc Suối Sao, xã Yên Bình, Yên Trung, huyện Thạch Thất.
Theo đó, trong tổng số 48 công trình xây dựng tại dự án, có 39 công trình đã đầu tư xây dựng trong giai đoạn 1.
Có 6 công trình vi phạm trật tự xây dựng, gồm 3 công trình xây mới, 3 công trình sửa chữa và 6 công trình chưa thống kê đầy đủ.
Các công trình vi phạm đã được Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất chỉ đạo các phòng ban chuyên môn kiểm tra, lập biên bản.
Xử lý vi phạm hành chính và ban hành quyết định áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả.
Báo cáo của Sở Xây dựng thể hiện, tại dự án không có dấu hiệu vi phạm công tác đảm bảo vệ sinh môi trường, chặt phá rừng và hoạt động tâm linh.
Từ kết quả kiểm tra, Sở Xây dựng đã yêu cầu chủ đầu tư dự án nghiêm túc chấp hành các quyết định về khắc phục hậu quả.
Xử lý nghiêm các công trình vi phạm, ngừng tuyệt đối thi công công trình, nghiêm túc chấp hành các quy định của pháp luật.
Và khẩn trương giả soát trình tự thủ tục trong hoạt động đầu tư xây dựng.